Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong chương trình hôm nay, chúng tôi gửi đến quý vị những thông tin cập nhật về thị trường.
Lưu ý về các quy định mới đối với hàng hóa thực phẩm nhập khẩu vào Trung Quốc.
Chỉ đạo của Phó Thủ tướng về việc cấp sổ đỏ cho một số lô đất ở quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Và cuối cùng là những cảnh báo người tiêu dùng nên chú ý về mã vạch trên hoa quả nhập khẩu.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Theo Bộ Công Thương, giá bán lẻ điện bình quân dự kiến sẽ tăng 8,36% từ cuối tháng 3 này.
Đưa giá bán lẻ điện bình quân từ 1.720 đồng một kwh lên 1.864 đồng một kwh.
Bộ Công Thương phối hợp với Tổng cục Thống kê tính toán cho thấy.
Việc tăng giá điện 8,36% sẽ làm giảm GDP 0,22% và làm chỉ số giá tiêu dùng CPI tăng thêm 0,2.
Theo đó, giá bán lẻ điện bình quân hiện nay là 1.720,65 đồng trên 1 kwh.
Sau khi điều chỉnh sẽ tăng lên là 1.864,44 đồng trên 1 kwh.
Cùng với các đơn vị trong cả nước tưng bừng chào mừng Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Hôm qua, tập đoàn GFS cũng đã tổ chức các hoạt động nhằm tôn vinh toàn thể phụ nữ trong tập đoàn.
Hiện nay, tỷ lệ nữ chiếm tỷ trọng cao trong tổng số cán bộ, người lao động toàn tập đoàn.
Trong những năm qua, dù ở bất cứ cương vị nào, phái đẹp GFS luôn tận tâm cống hiến hết mình.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, chung tay cùng nhân lực toàn hệ thống.
Tạo nên hiệu quả và thành tiệu xây dựng GFS phát triển bền vững.
Với chủ đề We Can Do It và chương trình giao lưu với diễn giả theo tinh thần.
Biến nghĩa vụ thành đam mê, nhiều câu hỏi được chị em đặt ra cùng nhiều câu trả lời thông minh, hóm hỉnh.
Theo đó, niềm đam mê trong công việc chính là sự kết hợp hài hòa giữa khả năng và sở thích.
Nhằm mang lại niềm hạnh phúc và sinh lực vô biên.
Nhân dịp này, tập đoàn GFS đã công bố thành lập quỹ tương thân tương ái GFS.
Và phát động các thành viên tham gia ủng hộ.
Thưa quý vị, Trung Quốc là một trong số các thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Tuy nhiên, Trung Quốc không còn là thị trường dễ tính.
Chính phủ hai nước đã thống nhất quản lý xuất nhập khẩu theo hướng chuyển dần sang chính ngạch.
Giảm dần tiểu ngạch và doanh nghiệp Việt Nam sẽ phải vượt qua nhiều rào cản kỹ thuật.
Nếu muốn xuất khẩu vào thị trường này.
Từ ngày 1 tháng 10 năm 2019, sản phẩm thực phẩm nhập khẩu vào Trung Quốc.
phải có chứng nhận an toàn thực phẩm do cơ quan có thẩm quyền của Việt Nam cấp.
Các cơ quan hải quan sẽ kiểm tra giấy chứng nhận kiểm dịch thực vật hoa quả nhập từ Việt Nam.
Có ghi rõ tên, mã số của cơ sở đóng gói đã được đăng ký và được Tổng cục Hải quan Trung Quốc công nhận.
Nếu phù hợp với yêu cầu thì mới cho phép tiến hành kiểm dịch.
Vietnam Airlines chính thức triển khai một trong các chương trình ưu đãi lớn nhất năm.
Chào hè 2019 trên hơn 90 đường bay nội địa và quốc tế do hãng khai thác.
Chương trình chào hè 2019 mang đến cho hành khách cơ hội mua vé với giá chỉ từ 299.000 đồng một chiều.
đối với hành trình nội địa và từ 9 đô la Mỹ.
Tương đương với 209.000 đồng đối với hành trình khứ hồi tại Việt Nam đi quốc tế.
Giá vé này chưa bao gồm thuế phí và áp dụng cho các chuyến bay khởi hành từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 31 tháng 10 năm nay.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình mới đây đã yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội kiểm tra.
Làm rõ nội dung phản ánh của báo chí liên quan đến việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở.
Đối với đất nông nghiệp tại một số phường thuộc quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Nhiều thửa đất nông nghiệp tại một số phường thuộc quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
được người dân san lấp xây dựng nhà ở.
Khi các cơ quan chức năng kiểm tra thì họ xuất trình được giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở.
Giấy chứng nhận xây dựng do Ủy ban Nhân dân quận Hà Đông cấp.
Nhưng lại không có hồ sơ hợp pháp về đất ở lưu tại các cơ quan chức năng này.
Phó Thủ tướng yêu cầu Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội kiểm tra, làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Và báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ trước ngày 1 tháng 5 năm hai nghìn.
Theo Viện Tiêu chuẩn và Chất lượng Việt Nam, mã PLU dán trên hoa quả nhập khẩu được sử dụng tự nguyện.
Và Việt Nam hiện nay chỉ quản lý đầu mã quốc gia.
Những mã số khi không có cơ quan chức năng đứng ra chịu trách nhiệm thì người tiêu dùng không nên quá tin tưởng.
Hoa quả nhập khẩu dán tem có 4 chữ số bắt đầu là số 4, cho biết trái cây có sử dụng phân bón hóa học.
thuốc trừ sâu trong khi trồng và có chất bảo quản khi hái xuống không nên ăn.
Hoa quả nhập khẩu dán tem bắt đầu bằng số 8 là loại hoa quả biến đổi.
Gen tuyệt đối nên tránh.
Tem có 5 chữ số bắt đầu bằng số 9 là hoa quả được trồng theo phương pháp hữu cơ.
Không sử dụng phân bón, thuốc trừ sâu hóa học và rất an toàn với sức khỏe, thường có giá rất đắt.
Tuy nhiên, người tiêu dùng không nên quá tin tưởng vào những mã số này.
Vì có thể hoa quả bị thay đổi nhãn mác khi bán ra thị trường.
Hoặc trên trang web nhândântv vn và qua YouTube Truyền hình Nhân dân.
Để có những thông tin mới và thiết thực với đời sống.